Nhiều tỉnh thành trên cả nước đã tổ chức bế mạc Đại hội đại biểu Đảng bộ nhiệm kỳ 2020.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, mời quý vị cùng theo dõi.
Ngày 16 tháng 10, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Bạc Liêu lần thứ 16 đã thành công và bế mạc.
Đại hội thông qua nghị quyết nhiệm kỳ mới với quyết tâm đưa Bạc Liêu trở thành tỉnh phát triển nhanh.
Bền vững, phát triển khá trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long và cả nước.
Đại hội đã bầu Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh khóa mới gồm 47 đồng chí, Ban Thường vụ Tỉnh ủy 14 đồng chí.
Đồng chí Lữ Văn Hùng tái đắc cử Bí thư Tỉnh ủy khóa 16, nhiệm kỳ 2020.
Đại hội cũng đã bầu đoàn đại biểu Đảng bộ tỉnh Bạc Liêu đi dự Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Gồm 15 đồng chí và hai đại biểu dự khuyết.
Sau 3 ngày làm việc, chiều ngày 16 tháng 10.
Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Bến Tre lần thứ 11 họp phiên bế mạc, kết thúc thành công.
Đại hội đã thảo luận và nhất trí thông qua nghị quyết về phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ của Đảng bộ từ nay đến năm hai nghìn hai mươi.
Đại hội đã bầu ra Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Bến Tre nhiệm kỳ 2020-2025 gồm 49 đồng chí.
Bầu Ban Thường vụ gồm 14 đồng chí, bầu đồng chí Phan Văn Mãi giữ chức Bí thư Tỉnh ủy.
Đại hội bầu đoàn đại biểu Đảng bộ tỉnh Bến Tre dự Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 gồm 18 đại biểu và 3 đại biểu dự khuyết.
Chiều 16 tháng 10, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Trà Vinh đã công bố kết quả họp phiên đầu tiên.
Đồng chí Ngô Chí Cường đắc cử Bí thư Tỉnh ủy Trà Vinh nhiệm kỳ 2020.
Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Trà Vinh nhiệm kỳ 2020-2025 gồm 49 đồng chí.
Đại hội đưa ra mục tiêu trong nhiệm kỳ tới là xây dựng Trà Vinh trở thành một trong những tỉnh trọng điểm phát triển kinh tế của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Là tỉnh phát triển trong nhóm đầu của khu vực đồng bằng sông Cửu Long trước năm hai nghìn.
Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Long An lần thứ 11 đã tiến hành phiên bế mạc vào sáng nay.
Và thông qua nghị quyết nhiệm kỳ 2020-2025 với nhiều chỉ tiêu quan trọng, bảo đảm sự phát triển vững chắc của tỉnh trong thời gian tới.
Tỉnh Long An phấn đấu đến năm 2025 giữ vững vị trí dẫn đầu vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Và đến năm 2030 trở thành tỉnh phát triển khá trong vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Đồng chí Nguyễn Văn Được được bầu làm Bí thư Tỉnh ủy Long An.
Đại hội đã bầu 17 đại biểu chính thức và hai đại biểu dự khuyết đi dự Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Ngày 16 tháng 10, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Tây Ninh lần thứ 11 nhiệm kỳ 2020-2025 đã thành công tốt đẹp.
Và bế mạc, đồng chí Nguyễn Thành Tâm, Bí thư Tỉnh ủy khóa 10 tiếp tục được tín nhiệm.
Tái đắc cử Bí thư Tỉnh ủy khóa 11.
Trong nhiệm kỳ tới, cùng với đẩy mạnh công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Tỉnh Tây Ninh sẽ phấn đấu đẩy nhanh tốc độ phát triển kinh tế.
Để trở thành một cực tăng trưởng mới, năng động của vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Đến năm 2025 tự cân đối chi thường xuyên.
Lễ bế mạc Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Bình Thuận lần thứ 14.
Đã thảo luận và nhất trí với các mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp phát triển giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi.
Hướng tới mục tiêu đưa tỉnh Bình Thuận phát triển nhanh và bền vững.
Mạnh về kinh tế biển, năng lượng và du lịch.
đồng chí dương văn an được bầu làm bí thư tỉnh ủy nhiệm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đại hội bầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy gồm 14 đồng chí.
Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy gồm 11 đồng chí.
Và bầu đoàn đại biểu đi dự Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 gồm 16 đồng chí.
Ngày 16 tháng 10, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Bình Định lần thứ 20.
Nhiệm kỳ 2020-2025 đã bế mạc.
Sau 3 ngày làm việc khẩn trương nghiêm túc.
Đại hội đã thông qua nghị quyết và các văn kiện quan trọng khác.
Đại hội đã bầu Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Bình Định khóa 20 với 54 đồng chí.
Bầu Ban Thường vụ gồm 13 đồng chí.
Đồng chí Hồ Quốc Dũng được bầu giữ chức danh Bí thư Tỉnh ủy Bình Định nhiệm kỳ 2015.
Đại hội cũng bầu đoàn đại biểu đi dự Đại hội Đảng lần thứ 13 của Đảng.
Với 19 đồng chí chính thức, 2 đồng chí dự khuyết.
Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Phú Yên lần thứ 17 đã bế mạc.
Thông qua nghị quyết và ra mắt ban chấp hành mới gồm 49 đồng chí.
Đồng chí Phạm Đại Dương tái đắc cử chức Bí thư Tỉnh ủy nhiệm kỳ 2020.
Đại hội cũng đã bầu ra 17 đồng chí đi dự Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
đại hội xác định mục tiêu phân đấu đến năm hai nghìn hai mươi
Năm 2025, cơ bản hoàn thiện nền tảng, hạ tầng kỹ thuật quan trọng của một số ngành kinh tế chủ lực.
Đến năm 2030, Phú Yên có ngành dịch vụ, nông nghiệp và công nghiệp phát triển mạnh.